Phải gồng mình chống chọi với cơn bão số 3 còn có tỉnh Nghệ An.
Chỉ trong vòng mấy ngày vừa qua, nhiều tài sản, nhiều diện tích lúa và hoa màu của người dân địa phương đã bị cuốn trôi theo dòng nước lũ.
Nước từ các khe suối đổ về, dâng cao gây lũ lụt sạt lở, gây ra nhiều khó khăn cho cuộc sống sinh hoạt của người dân ở miền Tây Nghệ An.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại địa bàn xã Thông Thụ, huyện Quế Phong, theo báo cáo ban đầu, mưa lũ đã làm ảnh hưởng đến 18 hộ gia đình trên địa bàn.
Bản Mường Phú bị ngập nước và hư hỏng, trong đó có một ngôi nhà gỗ bị sập hoàn toàn.
Nhiều đoạn trên tuyến đường quốc lộ 48 bị ngập sâu, nhiều diện tích hoa màu của người dân bị ảnh hưởng.
Thống kê thiệt hại ban đầu của huyện Quế Phong, đến nay có gần 300 hectare lúa hoa màu bị ngập úng, vùi lấp.
Hơn 20 hectare ao cá bị tràn, gần 300 mét kênh mương bị đứt gãy, sạt lở, vùi lấp, ba nhà dân bị sập hoàn toàn.